Hà Nội đang trở nên đặc biệt say mê với những khúc hát cùng với ánh nắng vàng ruộm rực rỡ trên những nhành hoa xưa.
Bạn đã có những bức ảnh đẹp cùng loài hoa đặc biệt của Hà Nội chưa?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.